Thành ủy Hà Nội tổ chức hội nghị lấy ý kiến góp ý của Đảng đoàn Quốc hội vào dự thảo báo cáo.
Chính trị Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố, nhiệm ký hai nghìn.
Tới dự có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Các đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, Phùng Quốc Hiển.
Và các đồng chí chủ nhiệm các ủy ban của Quốc hội, lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Tại hội nghị, các ủy viên Đảng đoàn Quốc hội đã nêu nhiều ý kiến thẳng thắn về chủ đề, phương châm.
Các mục tiêu tổng quát và nhiệm vụ trọng tâm, cũng như các nội dung cần tiếp tục nghiên cứu.
Đánh giá hoàn thiện trong dự thảo báo cáo chính trị.
Cơ bản nhất trí với các định hướng của thành phố trong dự thảo.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị, cùng với dự báo tình hình.
Thành phố cần gắn việc thực hiện chính sách pháp luật, trong đó có các nghị quyết của Bộ Chính trị.
luật thủ đô để đưa ra các nhiệm vụ giải pháp sát với thực tiễn.
Đáp ứng kỳ vọng của Đảng, Nhà nước, Đảng bộ và nhân dân thành phố.
Chủ tịch Quốc hội cũng cho rằng thành phố cần rà soát, bổ sung các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng quy hoạch phù hợp, thể hiện đổi mới mạnh mẽ trong tư duy phát triển với những đặc trưng của Hà Nội.

Trong dự thảo đó thì các đồng chí đã bám sát rồi, nhưng mà các đồng chí cần rà soát lại để bám sát các chỉ tiêu kinh tế xã hội trong cái nghị quyết của Quốc hội.
Về kế hoạch phát triển xã hội 5 năm, kinh tế xã hội 5 năm, để có các cái kết quả được tính toán thống kê thống nhất với tổng thể.
Đánh giá công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị của thành phố đã được chú trọng và có chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu thực trạng, năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của một số tổ chức đảng còn thấp, cá biệt một số nơi còn mất vai trò lãnh đạo.
Từ đó, Chủ tịch Quốc hội đề nghị thành phố cần rút kinh nghiệm sâu sắc và không để xảy ra những vụ việc ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội trên địa bàn.
Tiếp thu ý kiến của Chủ tịch Quốc hội và các thành viên Đảng đoàn Quốc hội, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ khẳng định.
Tiểu ban văn kiện sẽ tiếp thu đầy đủ, nghiêm túc và với tinh thần cầu thị cao nhất để bổ sung hoàn thiện dự thảo báo cáo chính trị.
Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội.